Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay gồm có những nội dung chính như sau. Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã tới thăm chính thức Australia.
Các tỉnh miền Trung tập trung lực lượng đối phó với cơn bão số 3.
Sau 10 giờ điều tra, lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã bắt được một số đối tượng trong vụ cướp tài sản lúc nửa đêm.
Sáng nay tại Hà Nội, phiên họp thứ 41 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức khai mạc.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng nhấn mạnh.
Đây là một phiên họp kéo dài nhằm chuẩn bị tốt cho kỳ họp Quốc hội lần thứ.
Trọng tâm của phiên họp thứ
Là tiếp tục cho ý kiến vào dự thảo Bộ luật Hình sự sửa đổi trên cơ sở xin ý kiến nhân dân.
Để trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp tới, dự kiến sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 10.
Trong khuôn khổ phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến về công tác giám sát.
Đặc biệt là về hình thức chất vấn tại kỳ họp thứ 10.
Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn các thành viên chính phủ xung quanh việc thực hiện các nghị quyết chất vấn.
Và trả lời chất vấn từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Bên cạnh đó, Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến về các vấn đề liên quan đến công tác bầu cử vào năm 2020.
Như việc thành lập hội đồng bầu cử, ngày bầu cử.
Theo chương trình dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về báo cáo công tác của Chánh án.
Tòa nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, báo cáo của Chính phủ về công tác thi hành án.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật và công tác phòng chống tham nhũng năm 2015.
Nghe đoàn giám sát báo cáo, Chính phủ báo cáo bổ sung về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý.
Sử dụng đất đai tại các nông trường, lâm trường quốc doanh giai đoạn 2004-2014.
Báo cáo việc thực hiện chính sách pháp luật về kết hợp phát triển kinh tế gắn với đảm bảo quốc phòng, an ninh trên địa bàn chiến lược.
Trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về Bộ luật Hình sự sửa đổi.
Và thảo luận xung quanh kết quả quá trình hội nhập kinh tế quốc tế từ khi Việt Nam là thành viên của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế khu vực hiện nay, Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện.
Giữa hai nước đi vào thực chất, tương xứng với tiềm năng và nhu cầu hợp tác của hai nước trong tình hình mới.
Đó là khẳng định của Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định tại buổi chào xã giao Thủ tướng Tony Abbott của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Nhận lời mời của chính phủ và các cơ quan thực thi pháp luật liên bang Australia vào ngày 13 tháng 9 năm 2015.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã tới thăm chính thức Australia.
Hôm nay tại thủ đô Canberra, Thủ tướng Australia Tony Abbott đã tiếp thân mật Bộ trưởng Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Tham gia các hoạt động của đoàn có đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Australia Lương Thanh Nghị.
Tại buổi tiếp, ngài Tony Abbott, Thủ tướng Australia, nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm chính thức Australia.
Của Bộ trưởng Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác toàn diện giữa Australia và Việt Nam nói chung.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật Australia và Bộ Công an nói riêng.
Thủ tướng Tony Abbott vui mừng nhận thấy thời gian qua, quan hệ đối tác toàn diện giữa Australia và Việt Nam.
Ngày càng chặt chẽ và hiệu quả, hai bên thường xuyên trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao.
Đặc biệt là chuyến thăm chính thức Australia của Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng vào tháng 3 năm 2015.
Đã nâng quan hệ đối tác toàn diện lên tầm cao mới vì lợi ích an ninh quốc gia của mỗi nước.
Vì hòa bình, ổn định, phát triển thịnh vượng của khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng Tony Abbott cũng nhấn mạnh quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Australia và Bộ Công an Việt Nam không ngừng phát triển đi vào thực chất, có hiệu quả thiết thực.
Nhất là trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Trần Đại Quang cảm ơn ngài Tony Abbott.
Đã dành thời gian tiếp đoàn, trân trọng tuyển chuyển lời chào, lời chúc sức khỏe của Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Và các lãnh đạo chính phủ Việt Nam tới ngài Thủ tướng cùng gia đình và các vị lãnh đạo chính phủ Australia.
Chúc mừng chính phủ và nhân dân Australia đã giành được những thành tựu to lớn.
Trên các lĩnh vực đời sống kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng và đối ngoại trong thời gian qua.
Tiếp tục đưa đất nước Australia phát triển phồn thịnh.
Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam rất vui mừng.
Đến thăm chính thức đất nước Australia tươi đẹp và giàu lòng mến khách.
Bộ trưởng Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy, kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao đến nay.
Quan hệ giữa Việt Nam, Australia ngày càng chặt chẽ và có hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Trở thành quan hệ đối tác toàn diện, hướng tới đối tác chiến lược.
Những năm qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Australia.
Ngày càng phát triển sâu rộng trên các lĩnh vực và đi vào thực chất.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống tội phạm, quản lý xuất nhập cảnh và cư trú.
Thi hành án và hỗ trợ tư pháp, đào tạo nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Hoàn thiện khung pháp lý cho quan hệ hợp tác.
Hai bên thường xuyên duy trì, nâng cao hiệu quả hợp tác cụ thể.
Như trao đổi đoàn cấp cao và cấp chuyên viên.
Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh Bộ Công an Việt Nam rất coi trọng chuyến thăm.
Và làm việc tại Australia lần này với mong muốn cùng với các cơ quan.
Thực thi pháp luật Australia đánh giá kết quả hợp tác trong thời gian qua.
Thống nhất phương hướng, nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Qua đó gia hạn bản ghi nhớ về chống tội phạm xuyên quốc gia.
Và thúc đẩy hợp tác cảnh sát, đẩy nhanh tiến độ đàm phán.
Để sớm ký kết bản ghi nhớ về nhận trở lại công dân Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép.
Góp phần củng cố lòng tin chiến lược, bảo vệ lợi ích an ninh quốc gia của mỗi nước.
Và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế khu vực và khu vực hiện nay.
Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Đi vào thực chất tương xứng với tiềm năng và nhu cầu hợp tác của hai nước trong tình hình mới.
Bộ trưởng Trần Đại Quang bày tỏ mong muốn.
Ngài Thủ tướng và Chính phủ Australia tiếp tục quan tâm chỉ đạo.
Và tạo điều kiện thuận lợi để quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Ngày càng được thắt chặt hơn.
Trở thành một trong những trụ cột quan trọng của cơ quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Đồng thời nghiên cứu, mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực khác.
Mà hai bên có tiềm năng và nhu cầu.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn chính phủ hai nước sớm ký kết chương trình hành động.
triển khai đối tác toàn diện giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười bảy
Tăng cường tham vấn, phối hợp, ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn đa phương.
Hội nghị, hội thảo quốc tế.
Nhất là trong đàm phán ký kết Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Và Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Kinh tế và Xã hội Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Và tổ chức thành công các hội nghị của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Phối hợp đối phó với tình trạng biến đổi khí hậu.
Bảo vệ môi trường, đảm bảo an ninh con người, an ninh không gian mạng.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Trần Đại Quang đã nhắc lại lời mời của chính phủ Việt Nam.
Mời ngài Thủ tướng Liên bang Australia sang thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp.
Nhằm thắt chặt hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước phát triển sâu rộng.
Trên các lĩnh vực, góp phần vào hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Cùng ngày, Bộ trưởng Trần Đại Quang đã hội đàm với Thượng nghị sĩ George Brandis, Tổng chưởng lý.
Tại hội đàm, Thượng nghị sĩ George Brandis khẳng định hết sức.
Coi trọng chuyến thăm Australia của Bộ trưởng Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Coi đây là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Australia.
Trong đó có Văn phòng Tổng chưởng lý và Bộ Công an Việt Nam nhằm thúc đẩy, mở rộng quan hệ hợp tác.
Trên các lĩnh vực, nhất là tư pháp hình sự, đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo vệ an ninh, trật tự của mỗi nước. And beside our interpreter, Tom Fabulous Moses. Welcome to Parliament House.
Bộ trưởng Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy trong những năm qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với Văn phòng Tổng chưởng lý và các cơ quan tư pháp hình sự ngày càng phát triển, đi vào thực chất.
Hai bên tích cực phối hợp hỗ trợ kỹ thuật và nghiên cứu, đề xuất chính phủ ký kết các văn bản hợp tác về tương trợ tư pháp hình sự.
Tạo khung pháp lý quan trọng, thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật, góp phần đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp.
Của cơ quan, tổ chức và công dân hai nước như Hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù, Hiệp định về dẫn độ.
Hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự và bản ghi nhớ về việc nhận trở lại công dân Việt Nam giữa hai chính phủ.
Bản ghi nhớ về trao đổi thông tin xuất nhập cảnh giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nhập cư và Bảo vệ Biên giới Australia.
Để tăng cường hợp tác chặt chẽ trong thời gian tới, hai bên thống nhất rà soát, bổ sung, hoàn chỉnh hệ thống văn bản pháp lý.
Hợp tác về tư pháp hình sự và thực thi pháp luật, đẩy nhanh việc hoàn tất các thủ tục nội luật của mỗi nước.
Để sớm phê chuẩn và thực thi Hiệp định Tương trợ Tư pháp.
Về hình sự, phối hợp tham vấn, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, hội thảo quốc tế về tư pháp hình sự, triển khai hiệp định về dẫn độ.
Thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Australia, Bộ trưởng Trần Đại Quang thông báo một số tình hình.
Kết quả nổi bật của đất nước trong thời gian qua.
Bộ trưởng cũng vui mừng thông báo nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đảng, Nhà nước ta đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm cấp quốc gia nhằm ghi nhận, tôn vinh những cống hiến, đóng góp to lớn của Công an Nhân dân trong sự nghiệp cách mạng.
Bộ trưởng chỉ rõ, Đảng, Nhà nước ta luôn dành sự quan tâm đối với cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài nói chung.
Cộng đồng người Việt Nam ở Australia nói riêng, khẳng định chính sách đại đoàn kết dân tộc theo tinh thần nghị quyết 36 của Bộ Chính trị.
Về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài, luôn tạo điều kiện thuận lợi để bà con hòa nhập xã hội sở tại, duy trì.
Và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, hướng về quê hương, đất nước.
Ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực của cán bộ nhân viên Đại sứ quán, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Australia đã quán triệt.
Vận dụng chủ trương, đường lối đối ngoại của Đảng, nhà nước, làm tốt nhiệm vụ giữ vai trò cầu nối trong quan hệ ngoại giao hai nước.
Bộ trưởng Trần Đại Quang cũng đề nghị cán bộ, nhân viên Đại sứ quán tiếp tục thực hiện hóa các cam kết.
Thỏa thuận giữa hai nước, tăng cường thúc đẩy các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc hợp tác giữa các bộ, địa phương hai nước trên các lĩnh vực kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh.
Đẩy mạnh công tác bảo hộ công dân và bảo vệ quyền lợi chính đáng của bà con Việt kiều.
Thực hiện chương trình công tác xây dựng lực lượng năm 2015, hôm nay tại thành phố Cần Thơ.
Bộ Công an tổ chức khai giảng lớp tập huấn bình đẳng giới vì sự tiến bộ của phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em trong Công an Nhân dân.
Đồng chí Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Trưởng ban vì sự tiến bộ của phụ nữ Công an Nhân dân đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu nhấn mạnh.
Những năm qua, công tác bình đẳng giới vì sự tiến bộ của phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em trong công an nhân dân.
Được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt quan tâm, chỉ đạo sâu sát và có nhiều tiến bộ.
Các chủ trương, quan điểm của Đảng, pháp luật của nhà nước về bình đẳng giới, vì sự tiến bộ của phụ nữ.
Công tác gia đình và trẻ em đã được cụ thể hóa, triển khai thực hiện một cách sâu rộng trong toàn lực lượng.
Hiện, cán bộ nữ chiếm khoảng 14,7% tổng số cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng. Có gần 5.000.
500 đồng chí được bổ nhiệm giữ chức vụ lãnh đạo, chỉ huy các cấp.
Ba đồng chí được thăng cấp bậc hàm thiếu tướng. Số cán bộ nữ có trình độ sau đại học ngày càng tăng.
Đến nay, có 940 đồng chí có trình độ thạc sĩ, 45 đồng chí có trình độ tiến sĩ.
Trong đó có 3 đồng chí có học hàm phó giáo sư, chiếm gần 20% số cán bộ có trình độ sau đại học trong toàn lực lượng.
Về công tác gia đình và trẻ em cũng có nhiều chuyển biến tích cực.
Các chương trình kế hoạch hành động vì trẻ em và hạnh phúc gia đình được triển khai thực hiện hiệu quả trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Chính sách hỗ trợ đối với gia đình cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Công tác động viên, khen thưởng, khuyến khích con cán bộ chiến sĩ công an có thành tích xuất sắc trong học tập đã được quan tâm và tiến hành thường xuyên.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu yêu cầu các đại biểu dự lớp tập huấn tập trung thảo luận.
Đóng góp ý kiến để xây dựng chương trình, kế hoạch công tác, đồng thời chỉ ra những khó khăn, vướng mắc và đề xuất các giải pháp tháo gỡ.
Để đội ngũ cán bộ nữ trong Công an Nhân dân ngày càng phát triển, khẳng định được vị thế.
Đóng góp xứng đáng vào công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Lực lượng công an nhân dân nỗ lực bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô trong suốt thời gian diễn ra các hoạt động kỷ niệm.
Được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các tầng lớp nhân dân, bạn bè quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Đó là ý kiến thống nhất của các đại biểu dự hội nghị tổng kết công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các hoạt động kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Báo cáo tổng kết công tác đảm bảo an ninh trật tự các hoạt động kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 nêu rõ.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Tiểu ban An ninh trật tự.
Về bảo đảm tuyệt đối các hoạt động kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tổ chức tốt công tác phòng ngừa, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô trong suốt thời gian diễn ra các hoạt động kỷ niệm.
Không để xảy ra khủng bố, phá hoại, vụ việc phức tạp, bị động, bất ngờ.
Các tổng cục, bộ tư lệnh, cục trực thuộc bộ và công an thành phố Hà Nội trực tiếp tham gia bảo vệ lễ meeting.
Diễu binh diễu hành, phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội, các bộ ban ngành liên quan, hoàn thiện các kế hoạch phương án bảo vệ.
Đẩy mạnh tấn công trấn áp quyết liệt các loại tội phạm, quản lý chặt chẽ các loại vũ khí, chất nổ, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy, đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Tổ chức chặt chẽ đồng bộ công tác bảo vệ từ vòng trong đến vòng ngoài tại các điểm diễn ra lễ kỷ niệm.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức thành công, bảo đảm tuyệt đối an toàn lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chỉ đạo các báo chí, truyền hình Công an Nhân dân viết bài.
Đưa tin tuyên truyền kịp thời, có chất lượng các hoạt động kỷ niệm.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Tô Lâm.
Nhiệt liệt biểu dương những thành tích, kết quả công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Các hoạt động kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Khẳng định với quyết tâm, nỗ lực cao nhất, lực lượng công an nhân dân đã bảo đảm tuyệt đối an ninh.
An toàn sự kiện chính trị trọng đại của đất nước, góp phần quan trọng vào sự thành công tốt đẹp của lễ kỷ niệm.
Những kết quả trên được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các tầng lớp nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Thứ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát huy kết quả, thành tích đã đạt được.
Nỗ lực phấn đấu, chủ động nắm chắc tình hình, thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ trọng tâm cấp bách trong năm 2020.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội đất nước, hoàn thành thắng lợi các nhiệm vụ công tác công an.
Tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen cho 11 tập thể.
Và 13 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phục vụ các hoạt động kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tối nay tại Hà Nội, Bộ Công an Việt Nam đã tổ chức lễ trao tặng kỷ niệm chương.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc cho ba cán bộ thuộc cơ quan đại diện Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào trước khi kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam tới dự và trao kỷ niệm chương.
Cùng dự có Đại tá Kiên Khảm Inphenthavong, trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam.
Đại tá Trân Thông Hổng Khảm, Phó Chánh Văn phòng Bộ An ninh Lào, cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an Việt Nam.
Phát biểu tại lễ trao tặng kỷ niệm chương, thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp tích cực.
Hiệu quả của cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào trong nhiệm kỳ qua.
Nhiệt liệt chúc mừng những thành tích mà các đồng chí cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào đã đạt được trong việc hợp tác giữa hai bộ.
Thứ trưởng Tô Lâm mong muốn cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị của Bộ Công an Việt Nam.
Triển khai có hiệu quả các chương trình, kế hoạch hợp tác hai bộ, góp phần làm sâu sắc quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt.
Sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, nhà nước và nhân dân hai nước nói chung, giữa lực lượng công an hai nước nói riêng.
Giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Tô Lâm đã trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho Đại tá Kiên Khảm Yên Phen Tha Vong.
Trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam cùng hai đồng chí cán bộ thuộc cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam.
Đây là sự ghi nhận của Bộ Công an Việt Nam đối với những đóng góp to lớn của các đồng chí cán bộ.
Cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào trong quan hệ hợp tác đặc biệt giữa lực lượng công an hai nước thời gian qua.
Đại tá Kiên Khảm Infantavong cùng Đại tá Chăn Thông Hỏng Khảm chân thành cảm ơn sự quan tâm.
Giúp đỡ, phối hợp hiệu quả chặt chẽ của Bộ Công an Việt Nam với cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam.
Khẳng định sẽ tiếp tục tăng cường đẩy mạnh hợp tác với lực lượng công an Việt Nam trên các lĩnh vực hợp tác phát triển lên tầm cao mới.
Vào sáng nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Bình về những kết quả mà lực lượng Công an Quảng Bình đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Sau khi nghe lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình báo cáo một số kết quả mà lực lượng Công an Quảng Bình đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã ghi nhận và biểu dương những thành tích, chiến công của lực lượng Công an tỉnh Quảng Bình.
Trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Đồng thời, đồng chí Thứ trưởng cũng lưu ý một số nhiệm vụ trọng tâm mà lực lượng công an Quảng Bình cần thực hiện trong thời gian tới.
Trước mắt là bảo đảm tuyệt đối an toàn cho Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội, nắm chắc tình hình.
Tham mưu kịp thời cho cấp ủy chính quyền các cấp ở địa phương, không để xảy ra đột xuất, bất ngờ, giải quyết tốt các vấn đề nảy sinh.
Tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Đây là phần thưởng ghi nhận chặng đường rèn luyện cũng như những đóng góp, cống hiến của đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Dĩnh.
Cục trưởng, đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Hưng, trưởng phòng 3 và đồng chí Đại tá Đặng Quang Minh, Phó trưởng phòng 2.
Trong suốt 30 năm đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của ngành.
Trải qua nhiều cương vị công tác, với tư cách là một đảng viên, các đồng chí đã không ngừng học tập, làm việc.
Và cống hiến sức mình, luôn là tấm gương cho các thế hệ trẻ học tập và noi theo.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Hưng, trưởng phòng 3 bày tỏ niềm tự hào vinh dự.
Khi được nhận huy hiệu 30 năm tuổi Đảng và chân thành cảm ơn các đồng chí, đồng đội trong Đảng bộ.
Đã luôn sát cánh hỗ trợ trong các mặt công tác, đồng thời hứa quyết tâm sẽ tiếp tục cống hiến hết mình.
Giữ vững phẩm chất người đảng viên, không ngừng rèn luyện, tu dưỡng đạo đức cách mạng.
Cùng với sự phối hợp của các đồng chí, đồng nghiệp, xây dựng tổ chức đảng.
Cục Cảnh sát truy nã tội phạm trong sạch vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong những năm tiếp theo.
Xin được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Hoàng Trung Hải, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã chủ trì trực tuyến rút kinh nghiệm về công tác phòng chống thiên tai 8 tháng đầu năm 2023.
và triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới.
Đặc biệt công việc trước mắt.
Các ban ngành địa phương cần tập trung ứng phó tốt với cơn bão số 3.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Do ảnh hưởng của hiện tượng Enino và biến đổi khí hậu.
Từ đầu năm 2015 đến nay, tình hình thời tiết và thiên tai diễn biến bất thường và cực đoan.
Tại khu vực miền Trung, Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản trên diện rộng.
Thiên tai đã làm 98 người thiệt mạng, 18 người mất tích,
Hai người bị thương, thiệt hại 1.130 ngôi nhà bị sập đổ cuốn trôi.
Ngập hư hại 45.499 ha lúa, thiệt hại gần 5.000 ha diện tích nuôi trồng thủy sản.
Làm chết hơn 43 con da cầm cùng các thiệt hại về giao thông, thủy lợi, công nghiệp.
Ước tổng thiệt hại về tài sản khoảng 5.465 tỷ đồng.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Hoàng Trung Hải đã chỉ ra những hạn chế tồn tại.
Nhằm khắc phục công tác ứng phó với.
Thiên tai như công tác ứng phó vẫn còn lúng túng, nhận thức người dân về ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và nước biển dâng vẫn còn hạn chế, các tiêu chuẩn trong thoát nước chưa đảm bảo.
Đặc biệt thiệt hại về vật chất gấp gần 3,5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Phó Thủ tướng Hoàng Trung Hải yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Tập trung giả soát kế hoạch, giải pháp để ứng phó với tình trạng cực đoan và bất thường của thời tiết.
Cập nhật theo dõi tình hình diễn biến thời tiết trong thời gian tới.
Nâng cao nhận thức cộng đồng, sẵn sàng ứng phó với thời tiết bất thường.
Tính toán nguồn nước đảm bảo sinh hoạt và sản xuất, tập trung thực hiện luật phòng chống thiên tai.
Và các văn bản hướng dẫn, đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 1002.
Các dự án thuộc công trình củng cố, nâng cấp đê sông, đê biển.
Khu neo đậu tàu thuyền tránh chú bão, di dân vùng thiên tai.
Cũng tại hội nghị, Phó Thủ tướng Hoàng Trung Hải nhấn mạnh.
Cơn bão Vàm Cỏ, cơn bão số 3, không phải là cơn bão mạnh.
Nhưng do bão được hình thành ngay trên biển, gần bờ, từ áp thấp nhiệt đới nên rất nguy hiểm.
Các ban ngành ngoài việc kêu gọi tàu thuyền tru bão.
Cần lên các phương án đảm bảo an toàn cho người và tài sản trên đất liền.
Thông tin mới nhất về cơn bão số 3 mà chúng tôi mới cập nhật.
Và tối nay bão số 3 đã đi vào địa phận các tỉnh từ Quảng Nam đến Quảng Ngãi.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Bão đã gây gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 tại đảo Lý Sơn.
Vùng ven biển các tỉnh Quảng Bình đến Đà Nẵng có gió giật cấp 6, cấp 7.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định đã có mưa to đến rất to.
Vào hồi 21 h ngày 14 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Vào khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông.
Trên địa phận các tỉnh từ Quảng Nam đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Trong khoảng 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Sau đó là Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 km, đi sâu vào đất liền.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển ngoài khơi các tỉnh.
Từ Quảng Trị đến Bình Định, bao gồm cả huyện đảo Cồn Cỏ Lý Sơn.
Đêm nay còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Có gió giật mạnh cấp 6, cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trên các sông từ Thanh Hóa đến Bình Định và khu vực Bắc Tây Nguyên.
Xuất hiện một đợt lũ.
Ngoài ra khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 và có mưa rông mạnh, biển động.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy. Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, từ sáng sớm đến chiều tối nay.
trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy
Để chủ động phòng tránh thiên tai, đến 15 giờ ngày 14 tháng 9.
Toàn bộ tàu cá xa bờ của ngư dân Quảng Nam gồm 125 chiếc.
Với 2.700 lao động ở các ngư trường truyền thống Hoàng Sa, Trường Sa.
Đã di chuyển về phía nam và tìm đến nơi trú ẩn an toàn ở các điểm đảo trên biển.
Các tàu vào bờ đã neo đậu ổn định và được neo đậu hợp lý.
Để tránh va đập gây hư hỏng hoặc chìm tàu.
Các vùng rốn lũ lưu vực các con sông lớn như Vu Gia, Thu Bồn.
Đều đã triển khai các phương án ứng phó với bão lũ có thể diễn ra vào đêm nay.
Tại thành phố Đà Nẵng, mưa to gió lớn bất ngờ khiến cuộc sống sinh hoạt của người dân bị đảo lộn.
Chiều nay, người dân thành phố khẩn trương chằng chống nhà cửa.
Trên các tuyến phố, nước đã bắt đầu rút, một số cây xanh bị gió đánh bật gốc.
Ngã đổ nhanh chóng được dọn dẹp, tình hình giao thông trở lại bình thường.
Đến 17 giờ chiều nay, Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã liên lạc được.
Với tất cả các phương tiện đang hoạt động trên biển.
Các cán bộ chiến sĩ biên phòng đang cử lực lượng xuống các địa bàn hướng dẫn phương tiện để tránh bão.
Và bố trí sắp xếp các phương tiện về neo đậu tránh bão tại âu thuyền Thọ Quang.
Đến 20 giờ, mưa gió đã tạm ngớt, một số hộ dân tranh thủ gia cố nhà cửa trước khi bão vào.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, từ chiều qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã có công điện.
Gửi các địa phương triển khai phương án phòng chống bão số 3.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức cuộc họp khẩn ứng phó với bão.
Thời điểm cuối giờ chiều nay, tại tỉnh Quảng Ngãi, mưa lớn vẫn đang tiếp tục diễn ra tại nhiều nơi.
Tính đến 17 giờ, hầu hết các tàu cá của các ngư dân Quảng Ngãi đánh bắt trên khắp các ngư trường trên cả nước.
Đã vào nơi tránh trú an toàn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã kêu gọi gần 2.000 phương tiện tàu thuyền vào bờ neo đậu trú ẩn an toàn.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Trị, chiều tối nay tại huyện đảo Cồn Cỏ, gió mạnh giật cấp 6 đến cấp 7.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão huyện đảo Cồn Cỏ hướng dẫn bà con chằng chống nhà cửa.
Chuẩn bị lương thực, sẵn sàng ứng phó với mưa bão.
Bão số 3 cũng đã khiến hơn 20 chuyến bay của các hãng hàng không đến các tỉnh miền Trung.
Phải hủy hoặc thay đổi hành trình trong sáng nay 14 tháng 9.
Xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.

Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hà Nội cho biết, liên quan đến vụ nổ.
Ở ngõ Thông Phong, phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra hành vi giết người.
Hủy hoại tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng gần 19 giờ ngày 11 tháng 9, do mâu thuẫn cá nhân.
Đối tượng đã dùng thuốc nổ tự tạo đặt vào bên trong cửa nhà anh Phạm Gia Hải, 43 tuổi.
Trú tại số nhà 23, ngách 46 ngõ Thông Phong gây nổ.
Hậu quả làm chị Phạm Thị Phương, em gái anh Phạm Gia Hải, đang ở trong nhà bị thương.
Ông Nguyễn Đồng Đảng, 59 tuổi, là người đi đường bị sức ép của vụ nổ hất văng lên bụi tre.
Trước cửa nhà anh Hải dẫn đến tử vong.
Và anh Nguyễn Anh Lâm, 19 tuổi, trú ở phố Tôn Đức Thắng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Đi xe máy ngang qua hiện trường cũng bị thương.
Hiện sức khỏe của chị Phương và anh Lâm đang hồi phục.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào giữa đêm khuya, một nhóm đối tượng dùng vũ lực đã khống chế nạn nhân.
Trong hai căn nhà ở khu vực Gò Thơm, thôn Phú Khánh, xã Hòa Tân Tây.
Huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên để cướp tài sản.
Ngay sau đó, Công an huyện Tây Hòa đã nhanh chóng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và chỉ sau hơn 10 giờ đồng hồ, vụ việc đã được điều tra làm rõ.
Bà Nguyễn Thị Phương, trú thôn Phú Mỹ, xã Hòa Đồng, huyện Tây Hòa và ông Võ Đắc Cảng.
Cách nhà bà Phương chừng hơn 100 mét, vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi nhớ lại cảnh bị bọn cướp đe dọa tính mạng, khống chế, cướp tài sản. Tụi nó vô, nó đập cửa, chị mở cửa ra nắm cái pin ra soi, nói hầu nó kéo.
Sân lên là hỏi điện thoại, để cái cũng nó không có điện thoại. Dùng chút vậy nó lấy hồi nào coi như tiền với điện thoại rồi nó lấy không biết. Hai thằng nó vô tôi nằm vòng vòng nó bóp cổ đây, bóp đây, nó dắt lên trên dáng nhà trên ấy, nó không chứ, nó nô, nó chỗ gì đủ hết. Nó biểu đưa vàng này, đưa vàng này cắt cổ. Xét thấy tính chất nghiêm trọng của vụ án, lãnh đạo công an huyện Tây Hòa.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng, khẩn trương truy xét theo dấu vết nóng.
Cái thiệt hại về cái vụ án tài sản mà bọn chúng nó cướp thì không lớn, nhưng về tính chất là rất nguy hiểm.
Sau hơn 10 tiếng đồng hồ khẩn trương tích cực điều tra, Công an huyện Tây Hòa.
Đã xác định nhóm đối tượng gây án, lệnh bắt được tiến hành đối với Võ Thành Sâm.
Nguyễn Đăng Quang, Thái Ngọc Trọng, cùng trú huyện Tây Hòa.
Số đối tượng còn lại đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Riêng Phan Văn Khiêm sau đó đã ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Tổng tài sản chúng cướp được tại nhà bà Phương và ông Cảng gồm một chiếc điện thoại.
Các đồ thờ bằng đồng và gần 3 triệu đồng tiền mặt.
Hiện công an huyện Tây Hòa đang khẩn trương truy bắt các đối tượng còn lại.